Sau 7 lần thương lượng, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận và ông Huỳnh Văn Nén đã thống nhất số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Dành cho hai bản án oan mà ông đã phải chịu hơn 17 năm.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã tổ chức họp báo để thông báo về quá trình giải quyết bồi thường cho ông Huỳnh Văn Nén.
Tại lần bồi thường lần thứ 7 vào ngày 12 tháng 1 năm 2017, ông Huỳnh Văn Nén yêu cầu bồi thường tổng cộng 10 tỷ 853 triệu 345 nghìn đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đề nghị bồi thường 10 tỷ 1 triệu 335 nghìn đồng và đã được phía người bị hại chấp nhận và buổi thương lượng này đã thành công.
Tại buổi họp báo, ông Biện Văn Hoan, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận nhấn mạnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận gửi lời xin lỗi chân thành đối với ông Huỳnh Văn Nén vì đã bị điều tra.
Truy tố và xét xử kết án oan trong vụ án bà Dương Thị Mỹ bị giết.
Và cũng xin lỗi ông Huỳnh Văn Nén do đã bị điều tra, truy tố xét xử kết án oan về hai tội giết người và tội cướp tài sản của công dân.
Trong vụ án bà Lê Thị Bông, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng xin lỗi người thân của ông Huỳnh Văn Nén về những sai sót nghiêm trọng này.